Kính chào quý vị và các bạn.
Kết thúc quý 1, giá vàng trong nước tăng 8% so với đầu năm.
Tăng trưởng tín dụng đã được cải thiện trong tháng 3.
Xuất khẩu rau quả xác lập kỷ lục mới.
đây là những thông tin chính sẽ được chuyển tới quý vị trong chương trình
Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Nếu như giá vàng SJC tăng hơn 10% trong cả năm 2023.
Thì hiện giá vàng này đã tăng khoảng 8% từ mức hơn 75 triệu đồng một lượng.
Tại thời điểm đầu năm lên gần 81 triệu đồng một lượng.
Khi khép phiên giao dịch trong quý 1 năm 2024.
Giá vàng SJC khép lại quý 1 với mức tăng trưởng khoảng 8%.
Riêng tháng 3 tháng tăng hơn 1,25% với nhịp điều chỉnh mạnh nhất.
Vào thời điểm từ mùng 10 đến 12 tháng 3 lên 82,5 triệu đồng một lượng.
Theo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, trong nhiều thời điểm.
Giá vàng biến động phức tạp nhưng hoạt động của thị trường vẫn tương đối ổn định.
So với giai đoạn trước, không gây áp lực sang thị trường ngoại tệ chính thức như trước đây.
Thói quen nhận thức của người dân đối với vàng miếng có sự thay đổi.
Một phần nguồn lực vàng trong dân đã được chuyển hóa để phát triển kinh tế.
Thời gian tới, thị trường vàng miếng sẽ được sắp xếp lại căn bản, trật tự, kỷ cương.
Mạng lưới kinh doanh mua bán vàng miếng được kiện toàn theo hướng thu hẹp dần.
Hoạt động huy động cho vay vốn bằng vàng chấm dứt.
Với những nỗ lực của chính phủ và các giải pháp hỗ trợ kích cầu từ hệ thống ngân hàng.
Tăng trưởng tín dụng đã cải thiện ngay trong tháng 3.
Báo cáo của Ngân hàng Nhà nước cho thấy, tín dụng đã tăng trưởng dương trở lại.
Tính đến cuối tháng 3 năm 2024 đạt khoảng 13,6 triệu tỷ đồng, tăng 0,26% so với cuối năm 2023.
Giữa tháng 3 tăng 0,98.
Như vậy, tín dụng đã có sự cải thiện dần theo tháng.
Dự báo tăng trưởng tín dụng tiếp tục phục hồi tăng trở lại trong thời gian tới.
Các ngân hàng cũng sẽ nắm bắt được tín hiệu tốt của thị trường để chủ động đẩy mạnh cho vay.
Bảo đảm kế hoạch tăng trưởng tín dụng.
Để tăng khả năng tiếp cận vốn của doanh nghiệp, Ngân hàng Nhà nước cho biết sẽ sửa đổi bổ sung các quy định.
Điều hành theo hướng giảm lãi suất, khuyến khích các ngân hàng giảm chi phí và công bố công khai lãi suất cho vay bình quân.
Số liệu từ Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam cho thấy, quý 1 năm nay,
Chỉ số giá hàng hóa đã tăng gần 6% so với ngày đầu năm, cho thấy xu hướng tăng giá của nhiều mặt hàng quan trọng.
Kết thúc tuần giao dịch cuối cùng của tháng 3, lực mua hoàn toàn áp đảo đối với 3 trên 4 nhóm hàng hóa nguyên liệu.
Đang được giao dịch liên thông với thế giới tại MXV, bao gồm công nghiệp, năng lượng và nông sản.
Điều này đã hỗ trợ chỉ số MXV Index tiếp tục tăng 1,08% lên 2.237 điểm.
Giá trị giao dịch toàn sở trung bình đạt gần 5.700 tỷ đồng mỗi ngày.
Tính chung quý 1, chỉ số hàng hóa này đã tăng tới gần 6% so với ngày đầu năm.
Cho thấy xu hướng tăng giá trị của nhiều mặt hàng quan trọng.
Trong đó cacao tiếp tục là mặt hàng dẫn dắt xu hướng thị trường khi thiết lập đỉnh lịch sử mới.
Giá cà phê và đường duy trì đà tăng mạnh trong suốt tháng 3.
Giá dầu cũng đã lên mức cao nhất trong vòng 5 tháng sau tuần tăng mạnh vừa qua.
Giá tiêu xuất khẩu bình quân trong tháng 3 năm 2024 tiếp tục tăng mạnh và là tháng tăng thứ ba liên tiếp.
Xuất khẩu tiêu của Việt Nam trong tháng 3 năm 2024 đạt 25.000 tấn.
Tăng mạnh gần 86% so với tháng trước nhưng giảm 30% so với cùng kỳ năm 2023.
Lũy kế trong quý 1, xuất khẩu tiêu đạt gần 56.000 tấn, giảm 16,5% so với cùng kỳ năm trước.
kinh ngạch đạt hơn hai trăm ba mươi hai tấn

Sụt giảm về khối lượng so với năm 2023 do nguồn cung giảm, nông dân không vội bán ra.
Nhưng kim ngạch vẫn đạt khá do giá tiêu Việt Nam liên tục ở mức cao.
Giá bình quân trong tháng 3 đã đạt 4.316 usd một tấn, tăng 6,6% so với tháng trước.
Và tăng 45% so với cùng kỳ năm trước.
Trung bình quý 1 năm 2024 đạt 4.153 usd một tấn, tăng 35,6% so với cùng kỳ năm 2023.
Những năm gần đây, dừa là loại trái cây được Trung Quốc tăng cường nhập khẩu.
Nắm bắt cơ hội đó, Việt Nam đang đẩy mạnh tiêu thụ sang thị trường này và kỳ vọng cùng với sầu riêng.
Quả dừa sẽ trở thành mặt hàng xuất khẩu tỷ đô tiếp theo.
Theo dữ liệu từ Hải quan Trung Quốc, giai đoạn 2020-2025, nhu cầu về dừa của nước này lên tới 2,6 tỷ quả một năm.
Trong khi đó, Hải Nam được coi là vùng cung cấp dừa chính của Trung Quốc, chỉ đạt sản lượng 250 triệu quả một năm.
Hiện ngoài nhập dừa từ Thái Lan.
Và Indonesia, Trung Quốc cũng đang đẩy mạnh nhập khẩu dừa từ Việt Nam.
Mới đây, Cục Bảo vệ thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có văn bản gửi Chi cục Trồng trọt.
Và bảo vệ thực vật các tỉnh, thành phố, các cơ quan chuyên môn của địa phương về việc giả soát.
Tổ hợp các vùng trồng, cơ sở đóng gói dừa tươi xuất khẩu sang Trung Quốc.
Hiện sản lượng dừa đứng thứ 7 trên thế giới, tổng kim ngạch xuất khẩu dừa và các sản phẩm từ dừa hàng năm đã vượt 900 triệu.
Số liệu thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan cho thấy, xuất khẩu giày dép các loại trong tháng 2 đã thu về hơn 1,17 tỷ đô la Mỹ.
Giảm 40% so với tháng 1 do có kỳ nghỉ lễ.
Tuy nhiên, Việt Nam vẫn đang xếp thứ hai thế giới về xuất khẩu giày dép với lượng xuất khẩu ước tính chiếm 10% của thế giới.
Có mặt ở 150 thị trường như Mỹ, EU, Trung Quốc, Nhật Bản và Anh.
2 tháng đầu năm, xuất khẩu giày dép của Việt Nam đã thu về hơn 3,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 13,8% so.
Với cùng kỳ năm trước.
Các thị trường xuất khẩu chính đều gia tăng nhập khẩu với mức tăng trưởng trên 10%.
Trong đó Việt Nam xuất khẩu giày dép nhiều nhất sang thị trường Hoa Kỳ với kim ngạch đạt 1,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 25% so với cùng kỳ năm trước.
Đứng thứ hai là thị trường Trung Quốc với hơn 318 triệu đô la Mỹ, tăng 11,4% so với cùng kỳ.
Bỉ là thị trường lớn thứ ba của giày dép Việt Nam với hơn 191 triệu đô la Mỹ, tăng 10% so với cùng kỳ năm 2023.
Việt Nam được đánh giá là thị trường uy tín trong sản xuất các dòng sản phẩm da dày.
Và được nhiều các nhãn hàng lớn trên thế giới lựa chọn.
Báo cáo sơ bộ của Tổng cục Thống kê cho biết, ước tính đã có khoảng 15.000 ô tô nguyên chiếc được nhập khẩu về nước trong tháng 3 năm 2024, trị giá trên 287 triệu đô la Mỹ.
Kim ngạch nhập khẩu ô tô nguyên chiếc tháng 3 đã có sự hồi phục mạnh mẽ khi tăng 55,4% về lượng và tăng 41,4% về giá trị so với tháng trước.
Đồng thời rút ngắn mức giảm so với cùng kỳ năm trước, bất chấp tình hình thị trường chưa cho thấy những tín hiệu tích cực rõ ràng.
Lũy kế 3 tháng đầu năm, nhập khẩu ô tô nguyên chiếc ước đạt 31.452 chiếc.
Trị giá 632 triệu đô la Mỹ, giảm 25% về lượng và giảm 31,7% về trị giá so với cùng kỳ năm ngoái.
Đây vẫn là mức kim ngạch rất thấp nếu so với giai đoạn 2023, trước khi thị trường rơi vào giai đoạn suy thoái giảm sâu về sức mua.
Tuy nhiên, với sự tăng trưởng trở lại trong tháng 3, nhiều doanh nghiệp kỳ vọng thị trường sẽ hồi phục trong quý 2.
Theo thông báo mới của Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh, từ tháng 4, thông báo về tiền điện và các thông tin liên quan chỉ được gửi qua ứng dụng EVNHC.
HCMC. Do.
Các khách hàng tại thành phố Hồ Chí Minh đều ghi chỉ số vào cuối tháng nên việc thanh toán tiền điện sẽ được thực hiện vào đầu tháng từ ngày mùng 2 đến mùng 5.
Các hộ gia đình tại thành phố Hồ Chí Minh cần tải ứng dụng EVN HCMC.
Sau khi đăng ký, khách hàng sử dụng điện sẽ nhận được thông báo về các dịch vụ điện mà Điện lực Tp Hcm đang cung cấp như thông báo tiền điện.
Xác nhận thanh toán, thông báo trả điện trễ hạn, thông báo phí dịch vụ, thông báo mất điện do sự cố, kế hoạch, thông báo ngừng cấp điện trước 24 giờ.
Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh là đơn vị đầu tiên bỏ hẳn các kênh thông báo truyền thống.
Sự chuyển đổi này nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ, tiến tới xây dựng hoàn chỉnh công tác chăm sóc khách hàng, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Đa dạng hóa các hình thức giao tiếp với khách hàng sử dụng điện.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế phát sóng hàng ngày với những tin tức kinh tế thị trường đáng chú ý.